Tin an ninh trật tự, xông vào đe dọa và cướp tiệm vàng, đối tượng Huỳnh Dũng Em chú tỉnh Vĩnh Long vừa bị khởi tố.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 31 tháng 1, Dũng Em điều khiển xe máy mang theo dao tự chế và một thanh kim loại.
Xông vào tiệm vàng trên địa bàn phường Thành Phước, thị xã Bình Minh, đe dọa chủ tiệm để cướp tài sản.
Sau khi lấy được tiền và vàng, Dũng Em rời khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, Công an tỉnh Vĩnh Long đã nhanh chóng rà soát đối tượng vào cuộc điều tra.
Đến khoảng 14 h 30 phút cùng ngày đã xác định được đối tượng cướp tài sản cũng như nơi ở của đối tượng tại huyện Bình Tân.
Tiến hành khám xét nơi ở của Dũng Em, cơ quan công an thu hồi được số tiền gần 48 triệu 500 nghìn đồng.
Cùng một đôi bông tai bằng vàng. Qua làm việc, Dũng em đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Hộp pháo hoa nổ trọng lượng hơn 102 kg là tăng vật mà lực lượng chức năng công an tỉnh.
Quảng Bình đã thu giữ được khi phát hiện hai đối tượng Nguyễn Văn Hân và Nguyễn Văn Bằng.
Chú tỉnh Quảng Bình đang bốc lên xe để vận chuyển đi tiêu thụ.
Quá trình xác minh ban đầu, Nguyễn Văn Hân khai nhận số pháo hoa nổ trên là vận chuyển thuê cho Phan Thị Huệ.
Trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị để nhận tiền công là 2,1 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng Hân và Bằng.
Tạm giữ tăng vật cùng phương tiện vi phạm để tiếp tục công tác điều tra mở rộng các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, đêm nay tức là đêm ngày 14 tháng Giêng âm lịch, lễ khai ấn đền Trần tỉnh Nam Định sẽ được diễn ra.
Sau 3 năm tạm hoãn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Lễ khai ấn diễn ra vào dịp cuối tuần nên dự kiến lưu lượng người và phương tiện về đây sẽ đông hơn những năm trước.
Và để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho đại biểu khách thập phương về dự lễ khai ấn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nam Định đã xây dựng phương án dẫn đoàn, phân luồng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông khu vực đền Trần và các tuyến trên địa bàn tỉnh. Gần
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông với đầy đủ phương tiện được huy động để thực hiện nhiệm vụ phân luồng, đảm bảo giao thông được thông suốt. Lễ hội đền Trần.
Ngay từ 7 giờ sáng qua, Phòng Cảnh sát Giao thông đã tổ chức thực binh tại các điểm chốt, các nút giao thông trọng điểm.
Đúng 14 giờ ngày 14 tháng Giêng âm lịch, cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông có mặt tại vị trí làm nhiệm vụ và hướng dẫn các phương tiện di chuyển theo phương án đã phân luồng.
Căn cứ vào cái tình thực tế và cái dự báo của chúng tôi là năm nay nó vào cái lễ hội khai ấn đền Trần này, nó vào cái dịp ngày thứ bảy chủ nhật.

2023, khi Mạnh đang hẹn giao dịch tài khoản ngân hàng cho khách tại ngã tư Sơn Hà, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện, thu giữ trên người Mạnh 27 thẻ ngân hàng mang tên nhiều người khác nhau và 10 sim điện thoại. Qua đấu tranh, bước đầu Mạnh khai nhận đã thu mua các tài khoản ngân hàng trên mạng xã hội với giá là 800.000 đồng một tài khoản và bán với giá là 1.500.000 đồng một tài khoản.
Từ tháng 7 năm ngoái đến nay, Mạnh đã mua bán trên 3.000 tài khoản ngân hàng và thu lợi trên 100 triệu đồng.
Vụ án tiếp tục được điều tra mở rộng.